Trong phiên họp thường kỳ của Ủy ban nhân dân tỉnh Tây Ninh, Sở Lao động Thương binh và Xã hội đã đề xuất Ủy ban nhân dân tỉnh xây dựng nghị quyết quy định chính sách hỗ trợ đối tượng thuộc hộ gia đình không có khả năng thoát nghèo trên địa bàn tỉnh.
Theo kết quả điều tra rà soát hộ nghèo và hộ cận nghèo cuối năm 2018, toàn tỉnh Tây Ninh có 7.609 hộ nghèo, chiếm tỷ lệ 2,54%, trong đó có 1.409 hộ không có khả năng thoát nghèo.
Sở Lao động Thương binh và Xã hội tỉnh Tây Ninh đề xuất xây dựng chính sách hỗ trợ cho các hộ không có khả năng thoát nghèo, được ngân sách tỉnh hỗ trợ thêm để có tổng thu nhập cao hơn hộ có mức sống trung bình, hộ nghèo của tỉnh, nhằm bảo đảm cho các hộ không có khả năng thoát nghèo có cuộc sống tốt hơn, tiếp cận đầy đủ hơn với các dịch vụ xã hội.